Đài khí tượng thủy văn khu vực Nam Bộ dự báo mực nước đầu nguồn sông Tiền đang ở mức thấp.
Tổng lượng nước từ thượng nguồn sông Mekong về khu vực đồng bằng sông Cửu Long thiếu hụt so với trung bình nhiều năm.
Nên tình trạng khô hạn, xâm nhập mặn, thiếu nước ngọt ở Tiền Giang trong mùa khô 2019-2020 sẽ rất cao và nghiêm trọng.
Trước diễn biến nghiêm trọng của xâm nhập mặn, ngành nông nghiệp tỉnh Tiền Giang đã đưa ra các phương án phòng chống.
Cho vùng dự án ngọt hóa Gò Công, vùng dự án Bảo Định, vùng kiểm soát lũ ở các huyện thị phía Tây.
Ngoài ra, các địa phương đẩy mạnh tuyên truyền hướng dẫn người dân sử dụng tiết kiệm nước và giữ vệ sinh nguồn nước.
Thường xuyên theo dõi, thông báo lịch vận hành công trình và diễn biến tình hình mực nước xâm nhập mặn để người dân biết chủ động nguồn nước tưới.
Vào cái nội đồng của Tiền Giang là sớm hơn, rồi là như vậy là độ mặn cao hơn. Và theo dự báo đó.
Thì độ mặn năm nay đó, cái biên mặn là 1 gam trên lít có thể xuất hiện là tại vàm cái sông Ba Rài ở xã Hội Xuân, cách cửa biển là khoảng là 70 km.
Đứng trước cái dự báo và cái diễn biến hạn mặn như hiện nay đó thì phải nói rằng là Tỉnh ủy, Ủy ban tỉnh trong đầu cái mùa khô.
Thì chỉ đạo là hết sức quyết liệt trong cái công tác ứng phó hạn mặn.
Để hạn chế đến mức thấp nhất do ảnh hưởng của khô hạn, xâm nhập mặn.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Tiền Giang yêu cầu các địa phương chống hạn mặn với tinh thần quyết liệt nhằm giảm thiểu thiệt hại đến mức thấp nhất.
Các ngành chuyên môn xây dựng công việc cụ thể, thời gian rõ ràng, nhiệm vụ từng người, từng đơn vị trực thuộc.
Các huyện thị xã phía Tây cần quan tâm đặc biệt tới công tác bảo vệ vườn cây ăn trái.
Trang bị đầy đủ máy đo độ mặn để cảnh báo kịp thời cho người dân.